Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị sơ kết và tôn vinh điển hình tiên tiến 5 năm.
Thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn hai nghìn mười chín.
Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị và 203 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong cuộc vận động.
5 năm qua, toàn quân quán triệt triển khai đồng bộ cuộc vận động đã góp phần xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị.
Sẵn sàng chiến đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thực hiện tốt cuộc vận động cũng là cơ sở để phát huy dân chủ, giữ nghiêm kỷ luật, xây dựng cơ quan, đơn vị vững mạnh toàn diện.
Góp phần xây dựng mối quan hệ đoàn kết gắn bó quân dân.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao vai trò, trách nhiệm của cấp ủy, chỉ huy, cơ quan chính trị.
Đã tích cực chủ động sáng tạo, chỉ đạo tham mưu, đề xuất và triển khai thực hiện có hiệu quả cuộc vận động.
Đồng thời biểu dương tinh thần đoàn kết, chung sức đồng lòng, ra sức khắc phục khó khăn, gian khổ, tự lực tự cường, sáng tạo.
Nỗ lực phấn đấu, học tập, rèn luyện, cống hiến của cán bộ chiến sĩ toàn quân và tiếp tục phát huy cao bản chất truyền thống.
Và hình ảnh cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Dịp này, Bộ Quốc phòng đã tặng bằng khen cho 84 tập thể và 119 cá nhân vì những thành tích và đóng góp xuất sắc trong 5 năm thực hiện cuộc vận động.